Lại thêm một vụ tai nạn thẩm mỹ đáng tiếc vừa xảy ra. Mới đây, Bệnh viện E Hà Nội thông tin đang điều trị cho một nữ bệnh nhân không thể cầm máu sau khi phẫu thuật cắt mí mắt.
Bệnh nhân này thực hiện phẫu thuật cắt mí mắt tại một spa thuộc quận Cầu Giấy, Hà Nội từ sáng ngày 20 tháng 3.
Tuy nhiên tới buổi chiều, máu vẫn không thể cầm nên cô được người nhà đưa vào bệnh viện E cấp cứu.
Các bác sĩ cho biết bệnh nhân gặp biến chứng do đường cắt không đều, không chính xác, nếp mí tạo không rõ ràng.
Trong khi làm thì em không cảm thấy đau đớn hay gì cả. Nhưng làm xong, làm đến mắt thứ hai thì em cảm thấy đau.
Với lại người ta bảo máu em chảy nhiều quá không cầm được. Vì người nhà nên em tin tưởng, nên em làm em không để ý đến cái chuyện này xảy ra.
Cắt mí mắt là phương pháp làm đẹp phổ biến được nhiều người lựa chọn hiện nay.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, vùng mí mắt có nhiều mạch máu nên ngay cả bác sĩ phẫu thuật giàu kinh nghiệm.
Đôi khi gặp.
Máu lớn cũng cần có các biện pháp cấp cứu, hỗ trợ kịp thời.
Chảy máu có thể từ nhẹ đến nặng, nhẹ thì nó rỉ rả qua vết mổ.
Mà nặng thì nó chảy máu với các mạch máu lớn, nó có thể chảy máu sâu vào trong cái xung quanh cái khoang nhãn cầu.
Gây chèn ép khoang nhãn cầu, gây mất hoặc kém thị lực.
Ngoài ra thì nó có một cái biến chứng nữa, đấy là khi chúng ta không nắm được giải phẫu.
Có thể can thiệp vào cái cơ nâng mi, là một cơ để mở mi lên.
Thì nó gây ra tình trạng sụp mí.
Thứ ba nữa là với các cơ sở mà nó không đảm bảo cái độ vô trùng.
Thì việc nhiễm trùng cái khoang mỡ ở quanh nhãn cầu rất khó điều trị.
Theo thống kê, tuần nào bệnh viện E cũng tiếp nhận điều trị cho bệnh nhân bị biến chứng sau thẩm mỹ.
Điều đáng nói là các trường hợp này chủ yếu thực hiện phẫu thuật tại cơ sở không phép.
Có thể người ta sử dụng một số các cái chất cấm, ví dụ như là.
Lỏng để tiêm vào cơ thể gây ra những cái hệ lụy rất là lớn, để lại cái hậu quả lâu dài cho bệnh nhân mà các bác sĩ phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ rất khó điều trị.
Ngoài ra thì các cái biến chứng khác về nâng mũi hoặc là cắt mí gây ra chảy máu rồi, hoặc là tiêm các filler vào vùng mũi gây ra hoại tử.
Đã có không ít những vụ việc mà nạn nhân từ đi làm đẹp lại rước họa vào thân.
Chỉ vì không tìm hiểu kỹ những cơ sở thẩm mỹ spa hay tin vào quảng cáo.
Để bảo đảm an toàn, người dân nên lựa chọn các bệnh viện lớn hoặc phòng khám chuyên khoa được ngành y tế có thẩm quyền cấp phép.